Các đại sứ quán, các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài đã mở sổ tang đón lãnh đạo các quốc gia, bạn bè quốc tế đến viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Tại lễ viếng, lãnh đạo các nước đoàn ngoại giao đã bày tỏ tình cảm, niềm tiếc thương sâu sắc trước sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đại diện Đảng và Chính phủ Trung Quốc đến đặt vòng hoa, viếng và ghi sổ tang nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường và lãnh đạo các bộ ngành Trung Quốc đã gửi vòng hoa đến viếng.
Đại sứ các nước ASEAN tại Trung Quốc như Lào, Campuchia, Singapore, Malaysia, đại sứ các nước đối tác quan trọng, bạn bè truyền thống của Việt Nam như Úc, Cuba, Ấn Độ đã đến viếng và chia buồn.
Ngày 14 tháng 8, lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và các tổ chức xã hội Lào đã đến viếng đặt vòng hoa nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu tại Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Quốc hội và nhiều đoàn đại biểu các bộ, ban, ngành, tổ chức xã hội của Lào, đại diện tổ chức quốc tế, đại sứ quán nước ngoài tại Lào đến viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đoàn đại biểu Đại sứ quán Việt Nam, các cơ quan Việt Nam bên cạnh Đại sứ quán.
đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đại sứ quán việt nam bên cạnh đ